Trong những ngày này, hàng trăm tàu cá của ngư dân tỉnh Phú Yên nối đuôi nhau vươn khơi bám biển.
Chuyến đánh bắt dài ngày đầu năm, tất cả bà con đều có chung một ước muốn, đó là ngày trở về tôm cá đầy khoang.
Cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, mỗi ngày có hàng chục tàu cá của ngư dân thay nhau cập cảng tiếp đủ nhiên liệu, đá lạnh và nhu yếu phẩm cho chuyến biển đầu năm.
Đối với họ, đây là ngày hội mở lộng biển, tàu nào đánh bắt được nhiều cá, đồng nghĩa sẽ có một năm sung túc ăn nên làm ra.
Đây là chuyến biển đầu năm thì đi cho trong cho ké gặp nhiều thì đủ cuộc sống nuôi gia đình rồi.
Thì trông cho được nhiều ké đồ, vô trong ghé ké lên nữa thì tụi con làm cho có tiền nhiều.
Để bảo đảm an toàn cho đánh bắt ở các vùng biển xa, trước khi xuất bến.
chủ tàu có thể đánh bắt ở các vùng biển xa
Các thuyền viên kiểm tra sửa chữa ngư cụ, thiết bị giám sát hành trình, hệ thống thông tin để giữ liên lạc với lực lượng chức năng và người thân ở đất liền.
Đồng thời được cảnh báo khi tàu cá đang đến gần phạm vi vùng biển nước ngoài.
Vươn khơi bám biển, có như liên hệ giúp đỡ nhau là từ máy móc, không có tham gia đi vùng biển nước khác.
Giờ hỗ trợ đó, tập đoàn với nhau mà.
Thì cũng mong đánh bắt được nhiều cá.
Vươn khơi nó tắm biển rồi vô vét cả của anh em bạn nó mừng, nó vui trên chuyến biển đầu năm.
Trong 2 ngày 13 và 14 tháng 2, các tàu cá đánh bắt xa bờ của ngư dân Phú Yên đồng loạt đăng ký xuất bến.
Ban quản lý cảng cá tỉnh cũng đã hướng dẫn các chủ tàu phối hợp với nghiệp đoàn nghề cá và tổ đội sản xuất an toàn trên biển.
Tuyên truyền cho thuyền trưởng và các thuyền viên.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật khi hành nghề khai thác thủy sản, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.